Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, kỳ họp lần thứ 41 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith đồng chủ trì diễn ra vào sáng nay đã kết thúc thành công và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Trong đó, phương hướng hợp tác năm 2019 đã được thống nhất, bao gồm tiếp tục tăng cường các trụ cột hợp tác về chính trị, đối ngoại, quốc phòng, an ninh, tăng cường trao đổi kinh nghiệm trong xây dựng chính sách để ổn định kinh tế vĩ mô, phát triển bền vững.

Tỏ vui mừng trước sự phát triển tốt đẹp của mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào. Chủ tịch Quốc hội khẳng định, Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ mọi thỏa thuận hợp tác của chính phủ Việt Nam đối với chính phủ Lào, đồng thời cũng sẽ phối hợp chặt chẽ với Quốc hội Lào, tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi để chính phủ hai nước triển khai hiệu quả các thỏa thuận cấp cao, tăng cường phối hợp giám sát việc thực hiện các thỏa thuận hợp tác giữa hai chính phủ, thúc đẩy việc hoàn thiện thể chế, chính sách để tạo thuận lợi cho việc.
Các dự án đầu tư giữa hai nước cũng như các nội dung mà hai chính phủ đã thống nhất tại kỳ họp lần thứ 41.
Thưa quý vị, chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã tới thăm xã Xuân Quan và xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên. Xuân Quan là địa phương vừa đón nhận bằng công nhận đạt chuẩn nông thôn mới vào cuối năm 2018 vừa qua.
Thăm nơi tập kết các loại hoa cây cảnh mà người dân hai xã Xuân Quan và Mễ Sở đang chuẩn bị cho đợt Tết Nguyên đán Kỷ Hợi sắp tới.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng khi chứng kiến nhiều loại hoa, cây cảnh có giá trị đã được nông dân nơi đây nhân giống thành công, mang lại giá trị kinh tế cao.
Vẫn gắn bó với nghề nông, nhưng thay vì trồng lúa, ngô, khoai, lạc, nhiều hộ dân xã Xuân Quan đã chuyển sang trồng hoa.
Nhiều gia đình đã đổi đời từ việc mạnh dạn chọn hướng đi này.
Nông dân trong xã đã tự sản xuất cây giống chất lượng cao từ công nghệ nuôi cấy mô.
Thu nhập bình quân trên 1 hectare đất nông nghiệp tại xã đã tăng từ 10 đến 20 lần.
Trung bình khoảng trên 500 triệu đồng một hectare, có nơi từ 1 đến 1,2 tỷ đồng một hectare một năm.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng việc chuyển đổi mô hình nông nghiệp từ truyền thống sang ứng dụng công nghệ cao là hướng đi đúng của địa phương.
Nên dù diện tích đất nông nghiệp thu hẹp nhưng lợi nhuận lại tăng gấp nhiều lần, giúp nâng cao đáng kể thu nhập và mức sống của nhân dân.
Do chọn hướng đi riêng là hoa trậu, hoa giỏ treo, hoa thảm, cây trang trí nội ngoại thất.
Nên bất cứ thời gian nào trong năm, thương lái và du khách ghé thăm Xuân Quan đều có thể chọn mua đủ loại hoa cây cảnh.
Từ đó, Chủ tịch Quốc hội cho rằng Xuân Quan gần làng gốm Bát Tràng, sự kết hợp hoa Xuân Quan, gốm Bát Tràng sẽ góp phần thúc đẩy hai làng nghề cùng hợp tác phát triển.
Cũng trong chiều ngày 6 tháng 1, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm và tặng quà bà Vũ Thị Ca, sinh năm 1935, tại thôn Hoàng Trạch, xã Mễ Sở.
Bà là vợ của liệt sĩ Vũ Đình Tụ.
Tại chiến trường miền Nam trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác đã tới dâng hương tại tượng đài liệt sĩ Tô Hiệu trong khuôn viên nhà truyền thống xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Sáng nay tại tỉnh Tây Ninh đã diễn ra lễ khánh thành nhà máy chế biến rau củ quả Tanifood có tổng vốn đầu tư hơn 1.700 tỷ đồng.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến dự và nhấn nút khánh thành nhà máy.
Có tổng vốn đầu tư 1.780 tỷ đồng, được xây dựng trên diện tích 15 ha, Tanifood được đánh giá là nhà máy chế biến nông sản quy mô số 1 Việt Nam, dây chuyền công nghệ hiện đại đẳng cấp quốc tế.
Với công suất 60.000 tấn thành phẩm mỗi năm, Tanifood sẽ chế biến tất cả các loại trái cây, rau củ với nhiều hình thức, vừa xuất khẩu tươi, vừa làm đông lạnh, sấy, cô đặc và nước ép đóng chai, đạt tiêu chuẩn quốc tế, xuất khẩu sang thị trường các nước Mỹ, châu Âu, Hàn Quốc, Nhật Bản và Australia.
Cũng như phục vụ thị trường nội địa. Việc vận hành nhà máy góp phần giảm thiểu tình trạng đổ bỏ nông sản vì giá rẻ, rủi ro từ thương lái, đồng thời giúp nâng cao giá trị nông sản Việt Nam và cải thiện đời sống, thu nhập cho người nông dân tỉnh Tây Ninh nói riêng và các tỉnh thành phía Nam nói chung, đồng thời cũng góp phần xây dựng thương hiệu cho trái cây Việt Nam.
Nằm trong chuyến công tác tại Tây Nguyên, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến thăm hỏi và tặng quà cho 100.
Công nhân, viên chức, người lao động có hoàn cảnh khó khăn đang làm việc tại các doanh nghiệp và tổ chức xã hội trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Năm 2018, mặc dù gặp rất nhiều khó khăn nhưng các tổ chức công đoàn trên địa bàn tỉnh Gia Lai đã có nhiều hoạt động chăm lo đời sống công nhân viên chức, người lao động.
Đặc biệt, trong chương trình Tết Sum Vầy 2019 đã trao tặng 250 suất quà, mỗi suất trị giá 500.000 đồng và 100 vé xe cho đoàn viên công đoàn, người lao động có hoàn cảnh khó khăn được về quê đón Tết cùng gia đình.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ gửi lời chúc mừng năm mới đến hơn 56.000 công nhân, người lao động và đồng bào các dân tộc tỉnh Gia Lai.
Phó Thủ tướng chỉ đạo các cấp công đoàn trong thời gian từ nay đến Tết Nguyên đán cần quan tâm nhiều hơn nữa, rà soát nắm chắc những gia đình công nhân viên chức, người lao động khó khăn để có kế hoạch hỗ trợ kịp thời, thiết thực với phương châm không để một gia đình, người lao động nghèo nào trên địa bàn tỉnh không có Tết.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tặng 100 suất quà, mỗi suất trị giá 1.300.000 đồng cho 100 công nhân có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Gia Lai.
Thưa quý vị, khi xét nghiệm mẫu huyết thanh trên gia cầm tại xã Long Sơn, huyện Cần Đước, tỉnh Long An đã phát hiện nhiễm cúm H5N1. Đó là kết quả vừa được Chi cục Thú y địa phương công bố.
Và hiện tại thì địa phương đang tiến hành phun xịt sát trùng để khống chế dịch lây lan và tiêm phòng bảo vệ đàn gia cầm.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Cần Đước cho biết dịch cúm H5N1 xuất hiện trên đàn gà 400 con của ông Điền Văn Kiều ở ấp 4 xã Long Sơn từ ngày 21 tháng 12 năm 2018.
Khi đó chủ hộ không báo cho ngành thú y mà tự mua thuốc về điều trị và dịch bệnh tiếp tục lây lan sang đàn vịt, làm chết 3.600 con vịt trong đàn vịt của gia đình bà Nguyễn Thị Ánh Hồng và Nguyễn Thị Lệ Thủy ở ấp 4 xã Long Sơn.
Sau khi tiến hành lấy mẫu gửi đi xét nghiệm, kết quả đàn vịt của gia đình bà Hồng và bà Thủy bị.
Để khống chế dịch bệnh lây lan, Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Cần Đước phối hợp với Chi cục Chăn nuôi, Thú y và Thủy sản, Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp và Ủy ban Nhân dân xã Long Sơn tiến hành tiêu hủy toàn bộ số gà vịt ở hai hộ chăn nuôi này và phun thuốc vệ sinh tiêu độc khử trùng toàn khu vực.
Ngành thú y tỉnh Long An đã chuyển về xã Long Sơn 20.000 liều vaccine H5N1 và 20 lít thuốc sát trùng để phun bảo vệ đàn gia cầm trên 43.000 con của người dân trong xã phục vụ bán trong dịp Tết.
Thưa quý vị, vào rạng sáng nay, chuyến bay chở thi thể của ba nạn nhân không may tử nạn trong vụ khủng bố ở Ai Cập xảy ra vào ngày 28 tháng 12 vừa qua đã về đến sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Ba nạn nhân tử nạn trong vụ đánh bom khủng bố gồm hai du khách là anh Trần Hóa Khánh, sinh năm 1961, chị Nguyễn Thúy Quỳnh, sinh năm 1962 và hướng dẫn viên Nguyễn Trọng Tiến, sinh năm 1989.
Theo thông tin từ công ty dịch vụ lữ hành Sài Gòn Tourist, chị Quỳnh có gia đình ở thành phố Hồ Chí Minh, hai người còn lại gia đình ở Bình Thuận và Nha Trang.
Sau khi hoàn tất các thủ tục, công ty cùng với thân nhân đưa ba nạn nhân về nhà để tổ chức tang lễ.
Trước đó vào ngày 1 tháng 1, 9 người trong đoàn du khách Việt bị đánh bom ở Ai Cập đã về tới Việt Nam.
Đối với 3 trường hợp bị thương còn đang ở Ai Cập, Saigon Tourist đang phối hợp với bệnh viện tại Ai Cập và Tổng công ty Bảo hiểm Bảo Việt để có thể đưa họ về Việt Nam trong thời gian sớm nhất. Chuyển sang phần tin tức quốc tế. Thưa quý vị, truyền thông Anh vừa đưa tin, nhiều khả năng là việc trình thỏa thuận Brexit lên Hạ viện sẽ tiếp
Châu Âu phải đưa ra thêm một số nhượng bộ. Các cố vấn của Thủ tướng May đang nỗ lực thuyết phục các nghị sĩ thông qua thỏa thuận Brexit bằng việc tìm kiếm sự bảo đảm từ phía EU, với lập luận rằng kế hoạch dự phòng tránh xảy ra đường biên giới cứng chỉ là thỏa thuận tạm thời.
Đây cũng là cách để các nghị sĩ yên tâm Anh sẽ không bị phụ thuộc vào EU sau thời kỳ chuyển đổi.
Theo kế hoạch, Hạ viện Anh sẽ họp lại vào ngày 7 tháng 1 để tiếp tục thảo luận về thỏa thuận Brexit và dự kiến sẽ đưa ra bỏ phiếu.
Trong tuần tới.
Truyền thông Iran vừa cho biết, Mỹ đã triển khai nhiều vũ khí hiện đại tới căn cứ không quân El Al-Assad ở tỉnh Anbar của Iraq.
Nhiều máy bay quân sự Mỹ chở theo vũ khí và trang thiết bị quân sự đã hạ cánh xuống căn cứ không quân En al Assad.
Hiện chưa rõ lý do và thông tin chi tiết về số vũ khí hiện đại được vận chuyển tới đây.
Vài ngày trước, một lượng lớn xe quân sự của Mỹ cũng đã di chuyển tới căn cứ này.
Sĩ được triển khai tới nhiều địa điểm khác nhau bằng máy bay.
Căn cứ không quân Ain al-Assad chính là địa điểm mà Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ghé thăm vào hôm 26 tháng 12 năm 2000.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của ông Trump đến một căn cứ của Mỹ tại Trung Đông trên cương vị Tổng thống Mỹ.
Tại đây, ông cho biết có thể sử dụng Iraq làm căn cứ tiến hành các vụ tấn công chống lại phiến quân nhà nước Hồi giáo IS tự xưng nếu cần thiết.
Thưa quý vị, theo số liệu mới công bố.
Số người di cư bất hợp pháp tới biên giới châu Âu trong năm 2018 đã xuống mức thấp nhất trong vòng 5 năm qua, giảm 92% so với đỉnh điểm vào năm 2000.
Trong năm qua, số người di cư bất hợp pháp tới châu Âu ước tính khoảng 150.000 người, giảm 92% so với giai đoạn đỉnh điểm trong cuộc khủng hoảng di cư bùng phát hồi năm 2015.
Nguyên nhân là do lượng người di cư vượt Địa Trung Hải tới Italia, quốc gia.
ngoài ra số người di cư bất hợp pháp tới biên giới châu âu trong năm hai nghìn mười tám đã xuống mức thấp nhất trong vòng năm năm qua giảm chín mươi hai so với đỉnh điểm vào năm hai nghìn mười năm

ngoài ra số người di cư bất hợp pháp tới biên giới châu âu trong năm hai nghìn mười chín đã xuống mức thấp nhất trong vòng năm năm qua giảm chín mươi hai so với đỉnh điểm vào năm hai nghìn mười năm

ngoài ra số người di cư bất hợp pháp tới biên giới châu âu trong năm hai nghìn mười năm đã xuống mức thấp nhất trong vòng năm năm